Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 1 tháng 12, Thủ tướng Phạm Minh Chính chủ trì phiên họp.
Chính phủ thường kỳ tháng 11, thảo luận về nhiều nội dung quan trọng.
Kết luận phiên họp, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh tháng 11.
Tình hình thế giới tiếp tục biến động nhanh, phức tạp, khó lường với các yếu tố rủi ro ngày càng.
Gia tăng, tác động lớn trên quy mô toàn cầu. Cạnh tranh chiến lược giữa các nước lớn ngày càng gay.
Gắt, sâu sắc, lạm phát toàn cầu cao, nhiều quốc gia tăng lãi suất kéo dài và thắt chặt chính.
Sách tiền tệ, nhiều đồng tiền tiếp tục mất giá, rủi ro tài chính, tiền tệ, nguy cơ mất an ninh.
Năng lượng, lương thực, một số nền kinh tế có nguy cơ suy thoái. Trong nước thực hiện biện pháp.
Chấn chỉnh một số thị trường như thị trường chứng khoán, bất động sản, trái phiếu doanh nghiệp.
Thị trường vốn để hoạt động thị trường đảm bảo công khai, minh bạch, an toàn, bền vững.
Song cũng tác động đến các thị trường này. Bên cạnh đó, trong tháng xuất hiện những hiện tượng.
Thiếu xăng dầu cục bộ, khan hiếm thuốc, vật tư y tế. Trước diễn biến đó, chính phủ, các bộ ngành.
Địa phương theo dõi nắm chắc, đánh giá đúng tình hình, đưa ra các mục tiêu giải pháp phù hợp.
Chính phủ đã thành lập các tổ công tác để xử lý những vấn đề nảy sinh về thị trường vốn.
Bất động sản, thị trường chứng khoán, trái phiếu doanh nghiệp, thiếu thuốc, sinh phẩm y tế, xăng dầu.
Cùng với phân tích bài học kinh nghiệm của thành công trong chỉ đạo, điều hành phát triển kinh tế xã hội.
Những hạn chế cần xử lý khắc phục, phân tích tình hình trong thời gian tới, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới. Thủ tướng Phạm Minh Chính chỉ đạo các thành viên.
Chính phủ, thủ trưởng các cơ quan phải theo dõi, nắm chắc tình hình, kịp thời phản ứng bằng chính sách.
Cụ thể và tổ chức thực hiện cho hiệu quả. Các bộ ngành địa phương tập trung giải quyết những khó khăn.
Cho doanh nghiệp, trong đó có tháo gỡ về vốn, mở rộng thị trường, mở rộng sản xuất kinh doanh.
Thúc đẩy, bảo đảm các thị trường chứng khoán, trái phiếu doanh nghiệp, bất động sản và các ngân hàng.
Hoạt động công khai, minh bạch, lành mạnh, an toàn và bền vững, bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp.
Chính đáng của người dân, doanh nghiệp và các đối tượng liên quan trong bất cứ hoàn cảnh nào.